Thuộc thôn Giai Sơn, xã An Mỹ, huyện Tuy An. Ngoài tạm giữ tại chiếu bạc hơn 19 triệu đồng, cơ quan công an còn tạm giữ 6 xe mô tô, 10 điện thoại di động cùng hai túi xách chứa đồ vật và tài liệu liên quan. Thực hiện kế hoạch về tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên đã triển khai thực hiện đợt tổng kiểm soát.
Qua đó đã kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 25 tháng 8 năm 2023, đội đã tiến hành kiểm tra 620 phương tiện ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Và ô tô vận tải hàng hóa bằng container, phát hiện lập biên bản xử lý 41 trường hợp vi phạm.
Trong số đó có một trường hợp là.
Lái xe khách không có giấy phép lái xe, một trường hợp lái xe khách loại 29 chỗ sử dụng giấy phép lái xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Và một trường hợp lái xe khách loại 29 chỗ chưa đủ tuổi điều khiển xe ô tô tham gia giao thông.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 h.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.